Đội Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang đối tượng Cao Đăng An.
Ngụ tại xã Đông Lĩnh, thành phố Thanh Hóa, đang vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Vào khoảng 18 h ngày 21 tháng 9, trên đường Phan Chu Trinh thuộc địa bàn phường Điện Biên.
Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, các trinh sát của đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Và chức vụ công an thành phố Thanh Hóa đã phát hiện trên xe ô tô do Cao Đăng A điều khiển.
Đang vận chuyển 2.600 bao thuốc lá lậu.
Tại cơ quan công an, Cao Đăng An đã khai nhận việc vận chuyển thuốc lá lậu cho một người khác.
Ngay trong đêm, các trinh sát của đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Đã khám xét tại nơi ở của các đối tượng có liên quan, thu giữ thêm gần 19.300 bao thuốc lá nhập lậu.
Vụ việc đang được lực lượng công an thành phố Thanh Hóa tiếp tục điều tra.